Với hành vi lợi dụng các quyền tự do dân chủ, xâm phạm lợi ích của nhà nước, quyền lợi ích hợp pháp của tổ chức cá nhân.
Bùi Thị Linh sinh năm 1989, trú tại huyện Thanh Trì, thành phố Hà Nội, đã bị công an tỉnh Điện Biên bắt giữ để điều tra.
Từ ngày 22 tháng 7 năm ngoái cho đến nay, Bùi Thị Linh sử dụng tài khoản mạng xã hội Facebook.
Đăng tải 50 bài viết đưa ra các thông tin bịa đặt không có căn cứ về việc bắt giữ Phạm Văn Dũng.
Chồng của Linh trong vụ án karaoke Queen 5 do công an thành phố Điện Biên Phủ điều tra giải quyết vào đầu năm ngoái.
Ngoài ra, Linh cũng thường xuyên livestream chia sẻ các thông tin sai sự thật.
Có những lời lẽ xúc phạm danh dự nhân phẩm của một số cán bộ lãnh đạo công an, Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Điện Biên.
Quá trình làm việc, Linh có hành động chửi bới lăng mạ, xúc phạm, buộc cơ quan điều tra phải cưỡng chế đưa Bùi Thị Linh.
Về phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Điện Biên để làm việc theo quy định của pháp luật.